Một ổ dịch tả lợn châu Phi vừa được phát hiện tại đàn lợn của một gia đình ở xã Xuân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch, huyện Minh Hóa cũng đã ban hành quyết định công bố dịch, đồng thời tiến hành tiêu hủy số lợn bị dịch bệnh.
Trước đó vào ngày 13 tháng 6, đàn lợn 100 con của gia đình ông Đinh Minh Chính ở thôn Ba Nương, xã Xuân Hóa, huyện Minh Hóa bị ốm và chết 62 con.
Tri cục Thú y Quảng Bình lấy mẫu bệnh phẩm gửi xét nghiệm thì kết quả dương tính với virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau khi ổ dịch được phát hiện, huyện Minh Hóa ban hành quyết định công bố dịch và tổ chức tiêu hủy toàn bộ số lợn bị nhiễm bệnh.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân huyện Minh Hóa đang chỉ đạo lực lượng thú y tổ chức phun tiêu độc khử trùng tại hộ chăn nuôi có lợn bị dịch bệnh.
Thành lập các chốt chống dịch trên tuyến đường liên thôn liên xã, tăng cường giám sát tình hình dịch bệnh trên đàn lợn tại địa bàn xã, đặc biệt là các hộ chăn nuôi liền kề hộ bị dịch.